Tối qua, Ban tổ chức Giải báo chí toàn quốc về Quốc hội và Hội đồng Nhân dân, giải Diên Hồng lần thứ hai đã tổ chức lễ trao giải tại Hà Nội.
Sự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đông đảo các phóng viên báo chí.
Kính thưa các vị đại biểu Quốc hội, các xin trân trọng cảm ơn Chủ tịch Báo Trung ương, Bộ Thông tin và chấm giải, các đơn vị đồng thành ban tổ chức đã nhận được 2.679 tác phẩm dự thi chất lượng của 138 cơ quan báo chí ở cả Sau hơn 6 tháng phát động, Ban thư ký giải Diên Hồng lần thứ hai đã tiếp nhận 2.679 tác phẩm dự thi của 138 cơ quan báo chí trung ương địa phương. Hội đồng chấm sơ khảo và trung khảo đã làm việc khách quan, công tâm, minh bạch, lựa chọn được 79 tác phẩm để trao giải. Trong đó có 7 giải A, 14 giải B, 20 giải C và 38 giải khuyến khích, đồng thời thống nhất lựa chọn 15 đơn vị tích cực hưởng ứng tham gia giải, trình ban tổ chức khen. trung ương.
Thưởng. Trong khuôn khổ giải báo chí Diên Hồng lần thứ hai, loạt bài nâng cao hiệu quả hoạt động của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân ở huyện đảo Trường Sa gồm 3 kỳ của báo Công an Nhân dân đã được trao giải B.
Năm 2023 thì tôi có một cái may mắn là được cơ quan cử đi công tác tại các đảo trên quần đảo Trường Sa trong một cái thời gian cũng khá dài, 21 ngày.
Có mặt trên những con tàu rồi trên nhiều đảo và được chứng kiến hòa mình vào cái cuộc sống của những cử tri của quân và dân huyện đảo Trường Sa.
Chúng tôi thấy là họ mong muốn đóng góp những cái tiếng nói từ trái tim mình để gửi tới Đảng, Nhà nước, Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Lễ trao giải Diên Hồng lần thứ hai được tổ chức đúng vào dịp kỷ niệm 78 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu Quốc hội Việt Nam, mùng 6 tháng 1 năm 1946, mùng 6 tháng 1 năm 2000.
Đây là hoạt động rất có ý nghĩa, thiết thực, giúp những người làm báo cũng như cử tri, nhân dân cả nước hiểu sâu sắc hơn.
Về hoạt động của Quốc hội, Hội đồng Nhân dân, tạo sự đồng thuận của xã hội đối với các quyết sách của Quốc hội, Hội đồng Nhân dân.
Với truyền thống vẻ vang của báo chí cách mạng Việt Nam, đội ngũ những người làm báo ngày càng trưởng thành về bản lĩnh chính trị, đạo đức nghề nghiệp, trình độ chuyên môn và tính chuyên nghiệp.
Tôi tin tưởng Quốc hội, Hội đồng Nhân dân các cấp sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ tích cực của các cơ quan báo chí.
Ở trung ương và địa phương, các nhà báo sẽ có những tìm tòi, khám phá, sáng tạo mới để viết về Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Tiếp tục khẳng định vai trò là cầu nối giữa ý Đảng với lòng dân, là diễn đàn để các tầng lớp nhân dân đóng góp tâm huyết, trí tuệ trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tạo sự lan tỏa tích cực, cổ vũ tinh thần đoàn kết.
Khát vọng, ý chí tự lực tự cường, sức sáng tạo trong nhân dân để xây dựng đất nước phồn vinh và hạnh phúc.
Cũng tại buổi lễ, đại diện ban tổ chức đã phát động giải báo chí toàn quốc về Quốc hội và Hội đồng Nhân dân, giải Diên Hồng lần thứ 3 năm 2025.
Vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác năm
2023, triển khai công tác năm 2024 tại Công an tỉnh Bắc Kạn.
Năm 2023, Công an tỉnh Bắc Kạn đã đạt nhiều kết quả trong các mặt công tác, đã điều tra khám phá 167 trên 189 vụ.
Làm rõ 245 đối tượng, đạt tỷ lệ 88,4%, vượt 13,4% chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Công tác điều tra xử lý tội phạm bảo đảm đúng quy định của pháp luật, giải quyết dứt điểm các vụ án phức tạp, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương sự cố gắng nỗ lực của toàn lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn trong năm 2023.
Thứ trưởng nhấn mạnh, Công an tỉnh Bắc Kạn cần làm tốt công tác nắm tình hình để tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Các giải pháp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Ngăn chặn từ sớm từ xa các nguy cơ phức tạp có thể phát sinh, bảo đảm vững chắc tình hình an ninh trật tự.
Tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp.
Quyết tâm kéo giảm 5% tội phạm về trật tự xã hội so với năm hai nghìn mười tám.
Tiếp tục triển khai quyết liệt hiệu quả các giải pháp xây dựng lực lượng công an tỉnh Bắc Kạn.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao cờ thi đua của Bộ Công an tặng 4 tập thể có thành tích xuất sắc.
Dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bắc Kạn đã trao danh hiệu đơn vị quyết thắng.
Đơn vị văn hóa gương mẫu chấp hành điều lệnh Công an Nhân dân tặng cho các tập thể.
Chiều nay, tỉnh Bắc Kạn, Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Công an long trọng tổ chức lễ tổng kết.
Và bàn giao 200 căn nhà cho hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự.
Được sự quan tâm của Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Công an.
Tỉnh Bắc Kạn được giao xây dựng 200 nhà ở cho các hộ nghèo vùng dân tộc thiểu số.
Thường trực Tỉnh ủy đã thống nhất giao Công an tỉnh chủ trì.
Phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Tham mưu triển khai xây dựng 200 căn nhà cho hộ nghèo.
Vùng bị ảnh hưởng của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình trên địa bàn tỉnh.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Đến ngày 30 tháng 11 năm 2023, 200 căn nhà đã hoàn thành để bàn giao cho các gia đình.
Thời gian hoàn thành sớm hơn một tháng so với tiến độ Bộ Công an giao.
Và sớm hơn 4 tháng so với tiến độ Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giao.
Phát biểu tại lễ tổng kết, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao sự đồng hành.
Phối hợp của các đơn vị trong quá trình triển khai thực hiện chương trình.
Đồng thời chúc mừng 200 hộ gia đình được trao tặng nhà.
Và mong muốn với ngôi nhà mới, các gia đình có chỗ ở ổn định.
Kiên cố, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống.
Tham gia tích cực và thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Và xây dựng phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tặng 200 phần quà cho các hộ gia đình được tặng nhà.
Thưa quý vị, lễ kỷ niệm 20 năm chia tách thành lập tỉnh Lai Châu.
Sẽ diễn ra vào lúc 19 h 30 phút tối ngày hôm nay tại Quảng trường Nhân dân tỉnh Lai Châu.
Với sự tham dự của hàng chục nghìn đại biểu, nhân dân và du khách.
Đặt ra yêu cầu đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn.
Công an tỉnh Lai Châu đã bố trí thường trực lực lượng sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Đã và đang chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đến nay, tất cả các phương án bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Đã được công an tỉnh Lai Châu phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Sở ngành liên quan triển khai đồng bộ, ghi nhận của phóng viên tại Lai Châu.
Những giai điệu vừa hào hùng sôi nổi, vừa trầm lắng thân thương.
Những buổi sơ duyệt, tổng duyệt nghiêm túc.
Người dân tỉnh Lai Châu vô cùng phấn khởi khi được thưởng thức những tiết mục đặc sắc này. Người dân bọn em thì rất là mong chờ những cái tiết mục của ban tổ chức, những tiết mục rất là hay và.
Của các kỵ binh, của những chú cảnh sát cơ động khi cưỡi trên những chú ngựa.
Và tiết mục của những anh học viên từ Cảnh sát Nhân dân đánh trống cũng rất là hay.
Và đặc biệt là cái tình trạng bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân.
Em thấy là rất là an toàn và các chú thì cũng các cô chú cũng rất là thân thiện với người dân.
Khi đến với buổi lễ này thì em rất là ấn tượng.
với cách mà các chiến sĩ lực lượng cảnh sát

An ninh giữ gìn và bảo vệ trật tự ở đây.
Hầu như là khu vực nào cũng có một vài chiến sĩ đứng để làm nhiệm vụ.
Màn biểu diễn chống hội với chủ đề Âm vang núi rừng Tây Bắc.
Các tác phẩm thể hiện tình yêu quê hương đất nước, vẻ đẹp của vùng Tây Bắc.
Màn hợp xướng khai từ của sinh viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Ghép với chương trình nghệ thuật đã được biểu diễn bởi gần 1.000 nghệ sĩ, giáo viên, sinh viên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Dàn nhạc kèn với sự góp mặt của 70 cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt, màn thao diễn chiến thuật sử dụng nghiệp vụ tuần tra kiểm soát, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Của 45 kỵ binh đến từ Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Để có được màn trình diễn đặc sắc, các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã có sự đầu tư kỹ lưỡng cả về nội dung và hình thức.

để có được màn trình diễn đặc sắc các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã có sự đầu tư kỹ lưỡng cả về nội dung và hình thức

Với sự góp sức của lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự là nền tảng phục vụ lễ kỷ niệm 20 năm chia tách thành lập tỉnh diễn ra trang trọng, thành công, tiếp tục quảng bá hình ảnh tỉnh Lai Châu giàu tiềm năng và mến khách, là điểm đến lý tưởng cho du khách thập phương.